Thưa quý vị, trong đợt điều chỉnh ngày 1 tháng 6, giá xăng E5 RON 92 đã tiếp tục tăng 605 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 920 đồng một lít. Sau khi tăng, mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 30.235 đồng một lít.
Và xăng RON 95 là 31.578 đồng một lít. Việc giá xăng dầu tăng liên tục đã khiến cho người dân cảm thấy lo lắng.
Công việc thường xuyên phải di chuyển tới nhiều địa điểm khác nhau nên chị Quỳnh Hoa rất ít khi để bình xăng xe của mình về vạch báo cuối cùng.
Tuy nhiên, mỗi khi đến kỳ hạn điều chỉnh giá xăng dầu, chị Quỳnh Hoa đều để gần cạn rồi mới đổ đầy bình.
Làm vậy chị tiết kiệm được khoảng 3.000 đồng. Theo chị, dù số tiền tiết kiệm được là nhỏ.
Nhưng nếu nhân với số đông các loại phương tiện ở tp hcm thì lại là cực kỳ lớn.
Chiều hôm nay thì em cũng có nghe thông tin là giá xăng.
Mình lên giá nữa thì em cũng tranh thủ để mà em đổ trước khi mà cái giá nó tăng á. Dạ em đổ em sẽ đổ đầy bình luôn.
Tại vì mỗi lần tăng giá thì em sẽ phải đổ nhiều hơn thì mới có thể đi đủ.
Vì thường thường là trường của em có hai cơ sở, là cơ sở 1 ở quận 10 nhưng mà cơ sở 2 nó lại ở dưới làng đại học.
Một khoảng cách di chuyển rất là xa như vậy là mỗi lần trước em đổ 30 ngàn thì em sẽ đi được lâu.
Còn bây giờ 30 ngàn em chỉ đi đủ một vòng thôi.
Khi mà giá xăng tăng thì em thấy là em lo lắng cho cái ví tiền của mình.
Cái thứ hai là em sẽ đi đổ xăng trước để ngày mai nó tăng giá thì mình cũng đã đổ đầy bình rồi.
Theo Bộ Công Thương, giá xăng trong nước trước thời điểm điều chỉnh giá chiều ngày 1 tháng 6 là gần 30.000 đồng một lít.
Tương đương khoảng 1,3 đô la Mỹ một lít.
Giá này ở mức trung bình so với thế giới.
Về điều này, nhiều ý kiến cho rằng cần phải so sánh thêm thu nhập bình quân và chi phí bình quân đầu người.
Để có điều chỉnh giá nhiên liệu phù hợp trong nước.
Bởi thời gian qua, giá xăng dầu liên tục vượt các kỷ lục đã gây rất nhiều khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Tính ra 100 ngàn, mất 30 ngàn tiền của công ty với nhà nước.
30 ngàn tiền xăng nữa, 60 ngàn còn 40 ngàn. 40 ngàn.
Mà trong đó là sửa xe cộ này, ăn uống này.
Nói chung là coi như không có coi như lợi nhuận gì là bao nhiêu cả.
Cũng mong là nói chung là.
Nhà nước cũng hỗ trợ người dân một chút.
Tại vì tất cả các nước, mỗi nước đều khác nhau.
Việt Nam thì hiện tại nếu mà so với cái thu nhập sau mùa Covid thì nó cũng vẫn còn đang gặp khó khăn nữa.
Nên là nếu mà cái giá xăng mà nó cứ tăng vậy hoài thì cũng rất là khó trong sinh hoạt hàng ngày của người Việt mình.
Thì em mong là nhà nước mình cũng hỗ trợ người dân một chút xíu.
Giá xăng dầu, Liên Bộ Công Thương, Bộ Tài chính đã điều chỉnh giá xăng dầu từ 15 giờ chiều ngày 1 tháng 6.
Là xăng E5 RON 92 tăng 600.

Ron 95 tăng 920 đồng.
Dầu diesel tăng 844 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 946 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 310 đồng một lít.
Theo đó, sau điều chỉnh giá xăng dầu trên thị trường là.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 30.235 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 31.578 đồng một lít.
Dầu diesel không cao hơn 26.394 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 25.346 đồng một lít.
Tuy nhiên hiện nay thị trường đang bán chủ yếu loại xăng RON 953, RON 955 và RON 975.
Các loại này đều vượt giá 31.578 đồng niêm yết RON 95 từ 1 đến 3.000 đồng một lít.